Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Định nhiệt độ phổ biến trong khoảng 24 đến 25 độ, trời lạnh. Với các tỉnh từ Phú Yên đến Bình Thuận, nhiệt độ dao động trong khoảng 28 đến 31 độ. Không khí lạnh cũng ảnh hưởng yếu đến khu vực Tây Nguyên, khiến cho trời chuyển mây nhiều hơn và có nắng gián đoạn.
Nên nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở Tây Nguyên giảm chỉ còn từ 29 đến 32 độ.
Trong khi ở các tỉnh Nam Bộ trời tiếp tục có nắng mạnh và nhiệt độ duy trì trong mức cao, phổ biến từ 32 đến 35 độ.
Trên biển trong ngày và đêm nay ở vùng biển Trung cũng như là vùng biển Nam Bộ tiếp tục có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7.
Ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa có gió đông bắc phổ biến ở mức cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Sóng biển cao từ 2,50 m đến 3,50 m khiến biển động mạnh.
Với khu vực huyện đảo Trường Sa, gió cũng mạnh lên mức cấp 5.
Phần phía tây của đảo có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 khiến biển động.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.